Kết bạn làm quen với các đối tượng nam giới với mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Phạm Trọng Thạnh sinh năm 2005, trú tại xã Bình Ngọc, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Vừa bị công an tp Tuy Hòa phát hiện bắt giữ.
Khoảng đầu tháng 10 năm 2021, Phạm Trọng Thạnh lập tài khoản Facebook có tên là Diễm My.
Kết bạn làm quen với các đối tượng nam giới nhằm mục đích lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng thủ đoạn này, ngày 20 tháng 10, Thạnh đã lừa lấy được chiếc xe Exciter trị giá hơn 30 triệu đồng.
Của anh Lê Thanh Tài, chú tại thị trấn Phú Thứ, huyện Tây Hòa.
Tuy nhiên, hành vi của Phạm Trọng Thạnh đã bị công an tp Tuy Hòa nhanh chóng phát hiện và làm rõ.